Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tiếp đoàn đại biểu cựu chiến binh, văn nghệ sĩ trí thức kiều bào nhân dịp về thăm thủ đô, tham dự lễ dâng hương báo công với các vua hùng.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu báo cáo với Quốc hội về công tác bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa của dân tộc trong những năm qua.
Được các cấp, các ngành, đoàn, hội tích cực thực hiện, tổ chức nhiều hội thảo khoa học, thu hút sự tham gia của nhiều học giả trong và ngoài nước.
Đóng góp ý kiến trong quá trình bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa của dân tộc.
Thay mặt Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đánh giá cao những đóng góp của các đoàn, hội trong công tác bảo tồn và giữ gìn các giá trị văn hóa lịch sử của dân tộc.
Đồng chí cũng đề nghị trong thời gian tới, khi đất nước đang trong giai đoạn hội nhập, các cấp, các ngành cần chú trọng đầu tư.
Tuyên truyền tới từng tầng lớp nhân dân để có trách nhiệm cao trong việc cùng với Đảng, Nhà nước bảo vệ các giá trị văn hóa lịch sử của dân tộc, đóng góp vào sự nghiệp chung của đất nước.